Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp ông Takehiko Kakiuchi.
Chủ tịch kiêm Tổng Giám đốc Mitsubishi đang ở thăm Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng khẳng định Việt Nam hết sức coi trọng hợp tác kinh tế với Nhật Bản.
Trên thực tế, các doanh nghiệp Nhật Bản đầu tư vào Việt Nam rất có uy tín.
Và đóng góp tích cực vào sự phát triển kinh tế xã hội của Nhật Bản.
Tuy nhiên, hiện nay FDI của Nhật Bản vào Việt Nam mới chỉ chiếm khoảng 3% tổng FDI của Nhật Bản vào châu Á.
Và thấp hơn đầu tư của Nhật tại một số nước Đông Nam Á.
Thủ tướng cũng đề nghị Mitsubishi quan tâm đến các lĩnh vực khác như công nghiệp chế tạo.
Công nghiệp ô tô và chế biến thực phẩm cũng là những thế mạnh của Nhật Bản.
Và hỗ trợ thúc đẩy tiêu thụ các mặt hàng nông thủy sản của Việt Nam vào thị trường Nhật Bản.
Ông Takehiko Kakiuchi bày tỏ sự ngưỡng mộ.
Và đánh giá cao những thành tựu phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Đồng thời cho rằng chính thành tựu to lớn trong quan hệ hợp tác Việt Nam Nhật Bản.
Đã đem lại ngày càng nhiều cơ hội cho các doanh nghiệp Nhật Bản tăng cường giao lưu.
Mở rộng hợp tác đầu tư sản xuất kinh doanh tại Việt Nam.
Những lĩnh vực mà Thủ tướng gợi ý, ông Takehiko Kakiuchi cho biết.
Đây cũng là những lĩnh vực thế mạnh, phù hợp với định hướng kinh doanh của Mitsubishi.
Trong chiến lược đầu tư vào Việt Nam trong thời gian tới.